Sản xuất đồ lưu niệm cúp vàng mùa bóng đá là một phương pháp kinh doanh tận dụng tối đa cơ hội.
Để có doanh thu của các chủ hộ kinh doanh ở Bát Tràng, Hà Nội.
Trước mùa World Cup 2018, họ đã kịp thời sản xuất cúp vàng để bán ra thị trường.
Mặc dù chỉ có một tháng cho sản phẩm này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại làng gốm Bát Tràng, Hà Nội. Trong cơ chế thị trường, giới kinh doanh luôn nhạy cảm trong việc nắm bắt cơ hội để làm ra những sản phẩm đáp ứng mọi.
Bán ra thị trường, mặc dù sự kiện chỉ có một tháng. Sự nhạy cảm trước cơ hội kinh doanh là một yếu tố quyết định sự thành công cho doanh nghiệp.
Từ công đoạn làm thô, sau đó có những người khác thực hiện khâu phun mạ và hoàn thiện đóng gói sản phẩm.
Rồi đến các doanh nghiệp chuyên phân phối bán buôn bán lẻ không chỉ ở Hà Nội mà cúp vàng của Bát Tràng.
Còn lên máy bay vào thành phố Hồ Chí Minh để đáp ứng nhu cầu của những người hâm mộ.
Đến trước ngày khai mạc có 2 ngày, nhưng những xưởng sản xuất thủ công ở Bát Tràng.
Vẫn nhanh chóng để có thể cho ra thị trường những chiếc cúp vàng bằng thạch cao, mạ vàng, mô phỏng như cúp thật.
Nhận thức được cơ hội kinh doanh 4 năm mới có một lần, những xưởng sản xuất ở làng gốm Bát Tràng.
Đã chuẩn bị khuôn mẫu và vật liệu sẵn sàng để tung ra thị trường.
Cho những người hâm mộ bóng đá.
Đúng thời điểm. Có ngày, cửa hàng của chị Lan đóng gói chuyển vào miền Nam hàng nghìn sản phẩm.
Doanh thu của cửa hàng chị tăng đáng kể vào mùa World Cup.
Còn đây là công việc đóng gói xuất hàng ra thị trường.
Cơ sở sản xuất Khánh Át đang khẩn trương đóng gói lô hàng như thế này.
Để chuyển đi Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Các sản phẩm được nhân viên ở đây đóng gói vào các hộp, vào các kiện hàng đựng rất đẹp mắt.
Nhiều kiện hàng cần phải chuyển ra sân bay để kịp bán vào các trận thi đấu ngày mai.
Cách phân phối hàng sẽ được thực hiện đưa về các cửa hàng, siêu thị.
Đặc biệt là các nhà hàng, quán cà phê, nơi đông người xem bóng đá.
Mỗi chiếc cúp vàng vào thời điểm cao nhất có giá từ 300.000 đến 500.000 đồng.
Giá ở Hà Nội thường thấp hơn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ từ 200.000 đến 250.000 đồng một chiếc.
Mặc dù chỉ diễn ra trong một tháng.
Nhưng doanh thu mang về cho các hộ kinh doanh cũng rất cao.
Có những cơ sở sản xuất đến nay đã đạt doanh thu lên tới 700 đến 800 triệu đồng.